Đoàn công tác của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã có buổi làm việc với Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam.
Về tình hình phát triển chăn nuôi lợn, công tác tái đàn, khôi phục sản xuất và triển khai thực hiện luật chăn nuôi trên địa bàn tỉnh.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Phùng Đức Tiến nhấn mạnh.
Tỉnh Quảng Nam cần đẩy mạnh công tác tái đàn, tăng đàn lợn sau dịch bệnh tả lợn châu Phi.
Chi cục chăn nuôi và thú y và ngành nông nghiệp tỉnh cần tìm hiểu và nhân rộng các mô hình nuôi lợn.
Thực hiện tốt quy trình chăn nuôi an toàn sinh học, trong đó chú trọng khâu cách ly và tiêu độc khử trùng.
Từ tháng 5 năm 2019 đến nay, toàn tỉnh Quảng Nam có hơn 200 xã xảy ra bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Trong đó, hơn 135 xã có dịch qua 30 ngày tái phát dịch.
Hiện toàn tỉnh còn 6 xã thuộc 4 huyện, thành phố có bệnh dịch tả lợn châu Phi chưa qua 30 ngày.
Đến nay, toàn tỉnh có 154.600.
Bị tiêu hủy với tổng trọng lượng thịt hơn 9.200 tấn.